Ngày 2 tháng 10 tại thành phố Thanh Hóa, Bộ Công Thương tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tại các địa phương trong cả nước những năm qua đã có nhiều mô hình tiên tiến, cách làm hay về phát triển các tiêu chí nông thôn mới do ngành công thương phụ trách.
Điển hình là tiêu chí số 4 về điện, tiêu chí số 7 về phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn.
Đến nay có 8.072 xã đạt chuẩn tiêu chí về điện, chiếm 90,7% tổng số xã của cả nước.
Bộ Công Thương đã xây dựng, triển khai thực hiện nhiều quy hoạch quan trọng có liên quan đến phát triển hạ tầng thương mại.
Sở Công Thương các tỉnh cũng đã chủ trì phối hợp với các sở ngành địa phương tham mưu cho tỉnh phát triển đồng bộ hệ thống hạ tầng thương mại nông thôn.
Đến nay có 8.475 chợ nông thôn được nâng cấp xây mới trong tổng số chợ đã hoàn thành và đưa vào sử dụng. Số chợ đạt hiệu quả chiếm khoảng 97.